Tại Hà Nội, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã có buổi họp báo đánh giá tình hình thời tiết năm 2000.
Và nhận định tình hình thời tiết trong năm 2018 cũng như dịp Tết Nguyên đán.
Đại diện Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã nhận định.
Năm 2017 được đánh dấu bằng nhiều kỷ lục của các hiện tượng thời tiết như nắng nóng.
Các trận mưa lớn kéo dài gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đặc biệt, 2017 cũng là năm Việt Nam hứng chịu 16 cơn bão, trong đó có nhiều cơn bão rất mạnh.
Nguyên nhân dẫn đến sự xuất hiện những kỷ lục của thời tiết này là do.

Thời tiết đặc biệt là bất thường và với tần suất bất thường ngày càng càng nhiều hơn, thì việc chúng ta hiện nay chúng ta quan tâm và chúng ta phải cố gắng theo dõi dự báo sát và có những ứng phó kịp thời để giảm thiểu nhất những cái thiệt hại mà do thiên tai trong thời gian.
Thời tiết dịp Tết Nguyên đán năm nay cũng là vấn đề nhiều người dân quan tâm.
Được đại diện trung tâm cung cấp thông tin.
Chung là thời tiết trên cả nước là sẽ tương đối tốt.
Đối với các tỉnh.
Miền Bắc thì sẽ là cái trời rét và về đêm thì có thể có cái rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất thì có thể tầm 12 đến 14 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất ban ngày thì có khoảng 19 đến 22 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung thì thời tiết có thể hơi xấu hơn một chút khi mà có cái mưa và mưa nhỏ.
Tuy nhiên thì cái lượng mưa không lớn và sẽ ít ảnh hưởng đến các cái hoạt động du xuân.
Còn đối với các tỉnh miền Nam thì sẽ là nơi mà có thời tiết tốt nhất.
Trời chủ yếu là nắng, tuy nhiên cũng phải đề phòng là trong cái.
Thời gian dịp Tết này thì khả năng là xảy ra một số các cái ngày mà có cái mưa trái mùa, mưa cục bộ.
Thì cũng có thể ảnh hưởng đến các cái hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời và các hoạt động du xuân.
Tuy nhiên là cái mưa nó sẽ xảy ra trong một thời gian ngắn và sẽ kết thúc nhanh.
Còn lại cái thời tiết chủ đạo các tỉnh miền Nam sẽ là trời có nắng.
Về xu thế thời tiết năm 2018, dưới tác động của hiện tượng La Nina.
Mùa bão năm 2018 đã bắt đầu sớm và nhiều khả năng bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Vẫn sẽ còn có khả năng hoạt động trên khu vực Nam Biển Đông trong 6 tháng đầu năm 2018.
Và số lượng sẽ tương đương hoặc nhiều hơn một ít so với trung bình năm.